Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính sáng nay.
Đoàn đại biểu cấp cao của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do Thủ tướng Phan Kham Vi Pha Vanh dẫn đầu.
Sang thăm chính thức Việt Nam từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của một lãnh đạo cấp cao nước ngoài đến Việt Nam trong năm.
Tại Phủ Chủ tịch, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì lễ đón trọng thể.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Phan Kham Vi Pha Vanh thăm chính thức Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên ông Phan Kham Vi Pha Vanh thăm chính thức Việt Nam trên cương vị Thủ tướng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh hai nước đang hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
năm năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam liên kết.
Gắn bó tin cậy trước sau như một của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Sau lễ đón chính thức, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã hội đàm với Thủ tướng Lào Phan Kham Vi Pha Vanh.
Trải qua 6 thập kỷ, quan hệ hữu nghị vĩ đại đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện.
Việt Nam Lào đang tiếp tục được củng cố vững chắc, ngày càng đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Sự gắn bó tin cậy chính trị được tăng cường, hợp tác quốc phòng an ninh và đối ngoại được duy trì và phát triển hiệu quả.
Hợp tác kinh tế, văn hóa, giáo dục và khoa học kỹ thuật đã có bước phát triển tích cực.
Kim ngạch thương mại hai chiều 11 tháng đầu năm 2021 đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 33,6% so với cùng kỳ năm 2020.
Hai bên cũng hợp tác chặt chẽ và tích cực, hỗ trợ lẫn nhau phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng trân trọng thông báo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
1 triệu liều vaccine ngừa covid mười chín.
Tại hội đàm, hai bên tập trung trao đổi về các biện pháp.
Nâng tầm trụ cột hợp tác kinh tế cho tương xứng với quan hệ đặc biệt của hai nước.
Nhất trí đẩy mạnh kết nối hai nền kinh tế, trong đó có kết nối hạ tầng cơ sở cứng và mềm.
Đặc biệt là các dự án giao thông đường bộ, nhất là cao tốc Hà Nội Viêng Chăn.
Đường sắt và đường không, cảng biển, nhất là cảng Vũng Áng, Hà Tĩnh.
Giúp Lào thực hiện thành công mục tiêu trở thành trung tâm logistics ở khu vực và có kết nối ra biển, đại dương.
Hai bên nhất trí phối hợp triển khai hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận về hợp tác kinh tế.
Giải quyết các khó khăn vướng mắc, về đề xuất các cơ chế chính sách mới phù hợp với tính chất đặc thù của quan hệ Việt Nam Lào.
Tạo lập hành lang pháp lý ổn định và minh bạch, môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước.
Giúp giải phóng nguồn lực, thúc đẩy hợp tác thương mại đầu tư, đồng thời tăng cường phối hợp.
Huy động nguồn lực từ các đối tác quốc tế phù hợp để bổ trợ cho các chương trình, dự án hợp tác giữa hai nước.
Cũng như trực tiếp đầu tư kinh doanh tại Lào.
Đồng thời, nhất trí tiếp tục nâng cao chất lượng hợp tác giáo dục đào tạo.
Trong đó, hai bên ưu tiên hợp tác phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao và đào tạo cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.
Tăng cường giao lưu về văn hóa, thể thao và du lịch, thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp sạch.
Thương mại điện tử, chuyển đổi số và đổi mới sáng tạo.
Hai bên cũng nhất trí tiếp tục phối hợp duy trì lập trường chung của ASEAN.
Trong các vấn đề chiến lược có liên quan đến hòa bình và ổn định của khu vực, trong đó có vấn đề Biển Đông.
Sau hội đàm, Thủ tướng Chính phủ hai nước đã chứng kiến lễ ký và trao đổi 8 văn kiện hợp tác.
Trong các lĩnh vực an ninh, biên giới, kinh tế, ngân hàng, giáo dục, y tế, năng lượng điện giữa các bộ ngành hai nước.
Trong đó, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Và Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Đã ký kết hợp tác triển khai hiệp định hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào năm 2022.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, thay mặt lãnh đạo cấp cao hai nước Việt Nam và Lào.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Thủ tướng Lào Phan Kham Vi Pha Vanh đã chính thức phát động.
Đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2022 với nhiều hoạt động trang trọng ý nghĩa sẽ được tổ chức.
Nhằm góp phần đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục sâu rộng về lịch sử quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Để các tầng lớp nhân dân hai nước, đặc biệt là thế hệ trẻ, hiểu sâu sắc hơn về mối quan hệ thủy chung trong sáng.
Giữa hai đảng, hai nhà nước, vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời.
Thưa quý vị và các bạn, lần đầu tiên Quốc hội Việt Nam tổ chức một kỳ họp bất thường trên cơ sở đề nghị của chính phủ.
Theo hình thức trực tuyến. Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành xem xét thông qua một dự án luật, ba dự thảo nghị quyết.
Đây là những vấn đề cấp thiết mà thực tiễn đang đặt ra, tạo động lực để khơi thông các nguồn lực.
Góp phần phục hồi phát triển kinh.
Tế xã hội của đất nước sau khi đã chịu tác động nặng nề của đại dịch.
Hoạt động này tiếp tục cho thấy tinh thần đổi mới, hành động cùng với chính phủ của Quốc hội khóa.
Đáp ứng kỳ vọng của cử tri và nhân dân cả nước.
Kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15 diễn ra trong bối cảnh cả nước đang nỗ lực triển khai thực hiện các nhiệm vụ chính trị.
Để cụ thể hóa nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Tác động nghiêm trọng đến sự phát triển của đất nước.
Việc quyết định triển khai các chính sách hỗ trợ đặc biệt, kịp thời, đột phá, có sức lan tỏa.
Sẽ giúp sớm phục hồi nền kinh tế, tạo nền tảng cho sự phát triển trong những năm tới.
Tại kỳ họp, Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến đối với những vấn đề quan trọng, cấp bách và không thể trì hoãn.
Gồm dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của một số dự án luật, dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Cơ chế chính sách tài khóa tiền tệ để hỗ trợ triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế.
Xã hội và dự thảo nghị quyết thí điểm cơ chế chính sách đặc thù cho thành phố Cần Thơ.
Cùng với đó, thảo luận và cho ý kiến về tình hình phòng chống dịch COVID-19 hiện nay.
Nhất là việc ứng phó với biến chủng mới Omicron. Những vấn đề liên quan đến công tác phòng ngừa.
Phát hiện, xử lý các sai phạm, tiêu cực trong công tác phòng chống dịch COVID-19 nói chung và tại công ty Việt Á.
Kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng, được cử tri nhân dân cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài.
Cộng đồng doanh nghiệp và dư luận đặc biệt quan tâm và theo dõi.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi đề nghị các vị đại biểu Quốc hội.
Các đoàn đại biểu Quốc hội phát huy cao độ tinh thần dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tập trung nghiên cứu, thảo luận sôi nổi, hiến kế và đóng góp thật nhiều ý kiến tâm huyết.
Sâu sắc và chất lượng. Đề nghị các cơ quan của Quốc hội, Chính phủ.
Và các cơ quan hữu quan tổng hợp đầy đủ và nghiêm túc.
Cầu thị trong tiếp thu giải trình các ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Để hoàn thành các dự án luật, dự thảo nghị quyết đảm bảo chất lượng cao nhất.
Để trình Quốc hội xem xét và biểu quyết thông qua, sớm ban hành.
Để kỳ họp của chúng ta thành công một cách thực chất.
Đáp ứng được lòng mong đợi của cử tri và nhân dân cả nước.
Cùng với thành công của kỳ họp thứ nhất và kỳ họp thứ hai.
Với những kết quả đạt được.
Tại kỳ họp bất thường lần này sẽ góp phần rất quan trọng.
Để thực hiện thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Không chỉ cho năm 2022 mà cho cả giai đoạn và nhiệm kỳ 5 năm.
Điểm sáng đáng chú ý nhất trong kỳ họp này là Quốc hội sẽ xem xét.
Thông qua dự án luật sửa đổi bổ sung một số quy định của 8 luật.
Gồm sửa luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật đầu tư công.
Luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư.
Luật đầu tư, luật đấu thầu, luật điện lực, luật doanh nghiệp.
Luật thuế tiêu thụ đặc biệt.
Nhằm thể chế hóa chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách của nhà nước về xây dựng, hoàn thiện pháp luật.
Cùng với đó, tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và đời sống xã hội, nhất là trong điều kiện vừa phòng chống dịch COVID-19.
Vừa phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Những nội dung của kỳ họp này nó không chỉ đơn thuần là cái việc chúng ta quyết định được.
Những vấn đề lớn, những cái vấn đề bức thiết của xã hội.
Mà nó còn tạo điều kiện và tạo ra một cái sự thử thách rất lớn cho cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là vai trò của chính phủ trong giai đoạn tới.
Và cái thứ ba nữa là Quốc hội đã quyết những nội dung rất lớn.
Tuy nhiên thì cũng đi kèm với đó là cái vai trò trong việc kiểm tra giám sát.
Để làm sao đó những chính sách của chúng ta nó đi vào đời sống đúng, đủ, phát huy được cái hiệu quả.
Thì tôi nghĩ cho rằng là Quốc hội sẽ tiếp tục sát sao hơn trong cái khâu giám sát.
Trong khâu đánh giá và sẽ đồng hành cùng Chính phủ để thực hiện thắng lợi những cái nội dung.
Mà chúng ta quyết đáp trong cái kỳ họp này.
Xuất phát từ thực tiễn của cuộc sống, nó rất nhiều những cái bất cập.
Rất cần phải có cái quy định của pháp luật để làm sao bổ sung vào những khoảng trống đó.
Chính vì thế nên là với tinh thần đổi mới sáng tạo.
Linh hoạt và đúng quy định của hiến pháp và pháp luật.
Cho nên là Thường vụ Quốc hội và Quốc hội đã tiến hành sửa đổi 8 luật.
Sửa một luật nhưng đồng thời sửa 8 luật để làm sao lấp các khoảng trống.
Các quy định đang còn đang thiếu đối với các luật để làm sao cho đáp ứng các yêu cầu.
Của phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đấy là một cái việc mà chúng tôi cho rằng là hoàn toàn là rất là phấn khởi.
Trong cái nhiệm kỳ Quốc hội khóa này.
Kéo dài trong thời gian gần 6 ngày.
Kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15 đã và đang khẳng định.
Tinh thần đổi mới của Quốc hội, chủ động và linh hoạt để kịp thời tháo gỡ những vướng mắc.
Những yêu cầu cấp bách thực tiễn đặt ra với mục tiêu cao nhất là vì đất nước, vì nhân dân.
Hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2021.
Triển khai nhiệm vụ và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm.
thượng tướng trung tướng lương tâm
Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2021, công tác phòng chống tội phạm được công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt và đạt kết quả cao.
Kéo giảm 5,7% số vụ phạm tội về trật tự xã hội, tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt 78.
Đã điều tra khám phá nhiều chuyên án lớn, được lãnh đạo Bộ Công an biểu dương toàn quốc.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận những thành tích của Công an tỉnh Thanh Hóa đã đạt được.
Đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Thanh Hóa phải tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2022 và những năm tiếp theo.
Bám sát nhiệm vụ chính trị của địa phương để cụ thể hóa thành các chương trình, kế hoạch hành động.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, Công an tỉnh Thanh Hóa phải tập trung chỉ đạo, làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, sẵn sàng ứng phó hiệu quả với các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Làm tốt công tác điều tra cơ bản, công tác phòng ngừa tội phạm, triệt tiêu các điều kiện nảy sinh tội phạm.
Tiếp tục làm tốt, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, rõ nét trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng gắn với cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao tặng huân chương chiến công hạng nhì cho hai cá nhân.
Trao huân chương chiến công hạng ba cho hai cá nhân, trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho hai tập thể, năm cá nhân.
Trao tặng cờ thi đua của Bộ Công an cho 4 tập thể.
Còn vào chiều qua, dự hội nghị triển khai công tác năm 2022 của Cục Đối ngoại Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương những nỗ lực của đơn vị trong năm 2021, khắc phục khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Đã chủ động thích ứng, linh hoạt, đưa các mối quan hệ đối tác, hợp tác quốc tế của lực lượng công an nhân dân đi vào chiều sâu.
Đóng góp tích cực hiệu quả trong việc triển khai đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước, tạo điều kiện thuận.
Cho công tác phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại âm mưu, hoạt động chống phá Việt Nam của các thế lực thù địch.
Tăng cường tiềm lực xây dựng bảo vệ Tổ quốc, đảm bảo an ninh quốc gia.
Cục Đối ngoại đã tổ chức thành công nhiều hoạt động đối ngoại lớn, tăng cường ngoại giao số, điện đàm, họp trực tuyến song phương và đa phương.
Tăng cường hợp tác với các nước, tích cực tham mưu thực hiện công tác tranh thủ viện trợ, tài trợ của phía đối tác để tăng cường tiềm lực an ninh quốc gia.
Phối hợp triển khai hiệu quả ngoại giao vaccine, ngoại giao Covid. Công tác nhân quyền Việt Nam được triển khai theo hướng lồng ghép với các hoạt động đối ngoại.
Giao nhiệm vụ cho đơn vị trong năm 2022, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Cục Đối ngoại cần tiếp tục làm tốt vai trò nòng cốt, tham mưu cho Bộ Công an về công tác đối ngoại công an nhân dân.
Tiếp tục củng cố, mở rộng vành đai an ninh bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa, thiết lập thế trận an ninh liên hoàn bên trong và bên ngoài vững chắc.
Ra soát, điều chỉnh, bổ sung và hoàn thiện chiến lược hội nhập quốc tế trong lĩnh vực an ninh trật tự đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Nâng tầm đối ngoại và hợp tác quốc tế công an nhân dân, mở rộng và thiết lập các cơ chế hợp tác song phương với các nước, tham gia các tổ chức quốc tế, tổ chức liên chính phủ về phòng chống tội phạm.
Đưa quan hệ hợp tác với các đối tác đi vào chiều sâu, ổn định, bền vững, có trọng tâm, trọng điểm, thiết thực.